Tại Hà Nội, Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, trưởng ban chỉ đạo Trung ương cuộc vận động.
Qua 10 năm triển khai cuộc vận động, các doanh nghiệp ngân hàng đã đi đầu sử dụng sản phẩm dịch vụ trong nước.
Ở tất cả các công đoạn của quá trình đầu tư sản xuất kinh doanh, thay thế hàng nhập khẩu.
Nhiều doanh nghiệp đã phấn đấu đạt tỷ lệ nội địa hóa từ 70% đến 90%.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn yêu cầu các doanh nghiệp cần đặc biệt quan tâm đầu tư nhân lực, tài chính.
Ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến để nâng cao chất lượng các sản phẩm dịch vụ đủ sức cạnh tranh với hàng ngoại nhập.
Để người tiêu dùng tin tưởng, quan tâm dùng hàng Việt Nam chất lượng cao, có cam kết triển khai cuộc vận động.
Bằng những nội dung sát thực, cụ thể hóa thành các chỉ tiêu, con số có sơ kết, tổng kết đánh giá, nhân rộng các điển hình trong việc thực hiện cuộc vận động.